Theo Tổng cục Hải quan, trong tháng 4, tổng trị giá xuất nhập khẩu hàng hóa của cả nước ước đạt 40,5 tỷ đô la Mỹ, giảm 7,8% so với tháng trước.
Riêng xuất khẩu điện thoại và linh kiện sang thị trường Hoa Kỳ trong quý 1 năm 2019 tăng cao tới 87,2%, đạt trị giá 2,65 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời, Hoa Kỳ cũng là thị trường xuất khẩu lớn nhất đối với mặt hàng này, chiếm gần 22% tổng kim ngạch xuất khẩu điện thoại và linh kiện của Việt Nam trong quý I.
Ngoài hai nhóm hàng trên, Hoa Kỳ đang là thị trường xuất khẩu lớn nhất của nhiều nhóm hàng chủ lực của Việt Nam như dệt may, gỗ và sản phẩm, giày dép.
Trong đó, dệt may là nhóm hàng xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam sang quốc gia Bắc Mỹ này với kim ngạch 3,326 tỷ đô la Mỹ, tăng 9,9% so với cùng kỳ năm ngoái và chiếm tới 46,7% tổng kim ngạch xuất khẩu dệt may cả nước.